Bộ Công Thương tiếp tục có văn bản gửi chính phủ trình bản dự thảo lần hai.
Đề xuất sửa nhiều quy định liên quan đến kinh doanh xăng dầu.
Trong dự thảo lần hai gửi Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương cho rằng với cơ chế hiện nay.
Cơ quan quản lý phải thực hiện qua quá nhiều bước, doanh nghiệp không được chủ động.
Trong quyết định giá bán lẻ trong hệ thống phân phối mà trông chờ vào giá cơ sở.
Do cơ quan quản lý công bố rồi thực hiện theo.
Việc điều hành giá chưa đảm bảo thực hiện theo cơ chế thị trường.
Vì vậy, dự thảo mới quy định nhà nước sẽ không tham gia vào quá trình điều hành giá.
Nhưng công bố các yếu tố hình thành giá để doanh nghiệp tự quyết định.
Dự thảo mới đưa ra quy định định kỳ 7 ngày sẽ công bố giá thế giới bình quân.
Dự thảo lần 1 lấy bình quân là 15 ngày và cho phép đầu mối được cộng các khoản chi phí kinh doanh.
Lợi nhuận định mức để công bố giá bán ra thị trường.
Tuy nhiên, giá bán ra của doanh nghiệp không được cao hơn mức giá được tính toán theo công thức của liên bộ.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành quyết định số 500.
Phê duyệt nhóm các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Có tầm quan trọng trong hệ thống của năm 2000.
Theo đó, 14 ngân hàng thuộc nhóm các tổ chức tín dụng có tầm quan trọng trong hệ thống.
Là có 4 ngân hàng trong nhóm Big Four, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Ngoài ra, 10 ngân hàng thương mại cổ phần tư nhân bao gồm.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt LP Bank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Tp Hcm HD Bank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế VIB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong TP Bank.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện theo dõi, giám sát chặt chẽ.
Cảnh báo kịp thời các nguy cơ rủi ro trong hoạt động của 14 tổ chức tín dụng nêu trên.
Để ngăn ngừa rủi ro có tính trọng yếu, rủi ro mang tính hệ thống.
Thực hiện chỉ thị số 21 của Thủ tướng Chính phủ về thúc đẩy chuyển đổi số.
Trong chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Trong công cuộc chuyển đổi số và nhằm từng bước đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến đối với người dân.
Bảo đảm việc thực hiện chi trả kịp thời, nhanh chóng, công khai.
Minh bạch và tiết kiệm chi phí.
Thời gian qua, cùng với các địa phương trên địa bàn cả nước.
Thì tỉnh Hà Nam đã có nhiều biện pháp, cách làm sáng tạo.
Trong triển khai thực hiện chi trả an sinh xã hội.
Bằng hình thức không dùng tiền mặt đến 100% các đối tượng hưởng chính sách.
Nếu như trước đây, để nhận chế độ trợ cấp hàng tháng.
Ông Cao Văn Đản, 74 tuổi, bệnh binh 2, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đều phải đến nhà văn hóa của địa phương để nhận tiền trợ cấp hàng tháng.
Thì giờ đây thực hiện chi trả an sinh xã hội.
Bằng hình thức không dùng tiền mặt.
Tại nhà, ông vẫn có thể nhận đầy đủ số tiền được hưởng qua tài khoản ngân hàng.
Nhìn chung mà việc mở thẻ ngân hàng là rất tốt, phù hợp và tiện lợi cho các đối tượng.
Cá nhân của tôi thì cảm thấy là nó rất là nhanh chóng gọn trong vấn đề sử dụng thẻ.
Niềm vui cũng đến với cụ Lê Thị Tiếp, người dân xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đã ngoài 90 tuổi, việc đi lại với cụ.
Rất khó khăn.
Hôm nay được cán bộ đến tận nhà hỗ trợ mở tài khoản ngân hàng.
Không chỉ cụ Tiếc mà gia đình cũng rất phấn khởi.
Vì từ nay cụ đã có thể nhận trợ cấp hàng tháng.
Mà không phải lo ngại nắng mưa nhờ con cháu trở đi lĩnh tiền trợ cấp như trước đây.
Bà không đi được mà được chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể hôm nay.
Để trực tiếp xuống để tạo mọi điều kiện.
Thể hiện chấp hành đúng cái chính sách.
Đó chúng tôi rất vui và rất phấn khởi.
Hiện nay tỉnh Hà Nam có trên 84.500 đối tượng hưởng chính sách an sinh xã hội.
Trong đó đối tượng trợ cấp xã hội trên 44.000 người.
Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Trong công cuộc chuyển đổi số, Công an tỉnh Hà Nam đã chủ động phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn bà con đăng ký sử dụng dịch vụ chi trả an sinh xã hội qua tài khoản ngân hàng.
Phối hợp các ngân hàng mở tài khoản ATM và chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội qua tài khoản ngân hàng.
Tổ chức giả soát, làm sạch dữ liệu trên hệ thống.
Bảo đảm dữ liệu luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Chi trả đúng đối tượng, đúng quy định.
Cái việc cấp thẻ an sinh xã hội thì người dân cũng rất đồng tình.
Với cái việc cấp thẻ an sinh xã hội, đây là một cái tiện ích đối với bà con nhân dân.
Không phải nhận tiền mặt nữa mà sẽ được chi trả qua thẻ này cũng rất đảm bảo.
Thứ hai là có một số nội dung liên quan đến ý kiến của bà con nhân dân.
Đối với các đối tượng bảo trợ xã hội bây giờ đang nằm liệt.
Giường hay là cũng không được minh mẫn thì cũng rất mong muốn là.
Thời gian tới sẽ được sự chỉ đạo đối với cả các đơn vị có liên quan.
Ngân hàng sẽ trực tiếp xuống các hộ dân để làm thẻ cho các đối tượng mà không thể đi lại được.
Với cách làm khoa học, bài bản cùng tinh thần quyết tâm cao của các cấp các ngành.
Đến nay, tỉnh Hà Nam đã thực hiện rà soát, đối sánh gần 84.
đối sánh gần tám mươi bốn trường hợp đạt chín mươi tám chín mươi bảy
Tạo lập tài khoản an sinh cho gần 36.000 trường hợp.
Trong đó hơn 17.800 đối tượng được chi trả qua tài khoản với tổng số tiền trên 51 tỷ đồng.
Có thể thấy việc thực hiện chi trả an sinh xã hội bằng hình thức không dùng tiền mặt.
Đã góp phần bảo đảm chi trả nhanh chóng, kịp thời, công khai, minh bạch.
Nâng cao hiệu quả trong việc quản lý chi trả của nhà nước.
Khẳng định quyền an sinh của người dân với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Trong công cuộc chuyển đổi số, từ đó góp phần phát triển kinh tế, ổn định chính trị và trật tự xã hội.
Bộ Thương mại Hoa Kỳ DOC đã ban hành kết luận sơ bộ vụ việc điều tra.
Chống trợ cấp tôm nước ấm đông lạnh xuất xứ từ Việt Nam.
Đây là vụ việc được khởi xướng từ ngày 14 tháng 1 tháng 11 năm 2000.
Và được Bộ Thương mại Hoa Kỳ tiến hành điều tra theo đề nghị của Hiệp hội các nhà chế biến tôm Hoa Kỳ.
Với thời kỳ điều tra là từ ngày 1 tháng 1 đến ngày
Tháng 12 năm hai nghìn.
Trong kết luận sơ bộ, Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã xác định.
24 trên gần 50 chương trình bị điều tra là trợ cấp có thể đối kháng.
Ba chương trình không phải là trợ cấp có thể đối kháng.
Bộ Thương mại Hoa Kỳ cũng tạm thời chưa đưa ra kết luận sơ bộ.
Đối với 12 chương trình do Bộ Thương mại Hoa Kỳ cần thêm thời gian.
Để thu thập thông tin và đánh giá về các chương trình này.
Sau khi kết luận sơ bộ được ban hành trên công báo.
Liên bang, Cơ quan Hải quan và Bảo vệ Biên giới Hoa Kỳ.
Sẽ tiến hành yêu cầu đặt cọc đối với các lô hàng xuất khẩu vào Hoa Kỳ.
Theo mức thuế chống trợ cấp sơ bộ nêu trên.
Cũng theo Cục Phòng vệ Thương mại cho biết.
Doc sẽ tiến hành thẩm tra nhằm xác minh các thông tin mà chính phủ và doanh nghiệp Việt Nam cung cấp.
Đây là một trong những căn cứ để ban hành kết luận cuối cùng.
Đưa ra mức thuế chính thức cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Du lịch đã ghi nhận những kết quả tăng trưởng khả quan.
Đặc biệt là khách quốc tế.
Cùng với những nỗ lực đưa ra nhiều chương trình kích cầu du lịch trong thời gian qua.
Thì các điểm đến kỳ vọng sự tăng trưởng bứt phá của du lịch năm 2024.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Đỉnh bàn cờ tại núi Sơn Trà.
Lâu nay đây vẫn là địa điểm được yêu thích của du khách khi đến với Đà Nẵng.
Tuy nhiên, đầu tháng 3 vừa qua.
Sau thông tin tỷ phú Bill Gates thưởng trà ngắm cảnh tại đây.
Đánh bàn cờ nổi lên như một hiện tượng.
Được rất đông người dân và du khách tìm đến.
Sự có mặt của người nổi tiếng đã chứng tỏ sức hấp dẫn của điểm đến.
Đồng thời đã góp phần quảng bá cho điểm đến.
Một trong những tín hiệu vui của du lịch Đà Nẵng.
Những tháng đầu năm 2024.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam và Đà Nẵng.
Tôi thấy rất đẹp.
Có một vùng bán đảo ngay sát đô thị như thế này thì quá tuyệt vời.
Từ đây có thể thấy toàn cảnh thành phố thật đẹp.

Rất là nổi tiếng rồi, mà một khi ông đặt chân tới đâu thì nơi đó thì có thể là cái ngành du lịch của đất nước.
Sự rộn ràng của ngành du lịch thành phố được thể hiện cụ thể qua những con số ấn tượng.
Quý 1 năm 2024 so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Khách quốc tế lưu trú tăng 21.
Khách nội địa lưu trú tăng 24.
Doanh thu lưu trú, ăn uống, lữ hành đạt 7,6 ngàn tỷ đồng.
Con số mà chúng tôi thống kê được trong quý 1 năm 2024.
Cho thấy một cái tín hiệu khả quan về số lượng khách đến.
Kể cả nội địa và quốc tế cũng như là doanh thu về lữ hành lưu trú.
Điều này cho thấy là cái sức sống và cái sự phát triển mạnh mẽ của du lịch Đà Nẵng.
Vẫn tiếp tục mặc dù có nhiều cái khó khăn mà chúng tôi cũng đang đối mặt.
Vừa qua, Đà Nẵng đã triển khai chương trình kích.
trình kích cầu du lịch tận hưởng đà nẵng năm hai nghìn hai mươi bốn
Chuỗi các sự kiện lễ hội đặc sắc sẽ được diễn ra từ nay cho đến cuối năm.
Đặc biệt tập trung vào mùa cao điểm du lịch như lễ hội bóng đá Brazil Việt Nam.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Liên hoan nghệ thuật đường phố quốc tế.
Lễ hội bia Đà Nẵng.
Thành phố cũng sẽ nỗ lực làm mới mình trong chiến lược thu hút khách du lịch.
Thành phố cũng đã có những chỉ đạo để mà tập trung cho cái việc trước hết.
Đó là việc tìm để đầu tư những sản phẩm mới.
Thì hiện nay thành phố cũng đang tiến hành đầu tư một số cái sản phẩm dịch vụ.
Ví dụ như là cái tuyến phố đi bộ Bạch Đằng.
Rồi đưa cái cầu Nguyễn Văn Trỗi vào thành một sản phẩm đi bộ.
Bên cạnh đó thì cái việc trong cái điều kiện kinh tế khó khăn hiện nay.
Thì cái việc để đầu tư mới một sản phẩm nó cũng là một cái đòi hỏi rất lớn.
Thành phố Đà Nẵng sẽ đi vào trong cái hướng là sẽ làm mới lại các sản phẩm của mình. Năm.
Hai mươi bốn, Đà Nẵng đặt ra mục tiêu đón 8,4 triệu lượt khách nội địa và quốc tế.
Với tín hiệu khả quan trong những tháng đầu năm.
Và nỗ lực trong công tác xúc tiến quảng bá, đầu tư chất lượng sản phẩm và dịch vụ.
Thành phố tin tưởng sẽ đạt được mục tiêu đề ra.
Đóng góp vào mục tiêu chung của du lịch cả nước.
Ngày 2 tháng 4 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn của Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an xác định cho đến thời điểm này, ông Dương Công Minh, Chủ tịch Ngân hàng Sacombank.
Không nằm trong danh sách chú ý xuất nhập cảnh.
Hoặc cấm xuất cảnh.
Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính ngân hàng.
Mọi hành vi đưa tin sai sự thật sẽ bị phát hiện xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, nhu cầu rau sạch ngày càng tăng cao.
Với lượng tiêu thụ lên đến 200.000 tấn mỗi ngày.
Tuy nhiên, lượng rau trồng tại chỗ chỉ đáp ứng được 30% nhu cầu.
Việc ứng dụng công nghệ cao trong trồng rau.
Được xem là giải pháp đột phá cho vấn đề này.
Thực tế với nhu cầu rau sạch ngày càng tăng cao.
Nhưng diện tích trồng rau lại đang dần thu hẹp vì quá trình đô thị hóa mạnh mẽ.
Làm sao để diện tích gieo trồng giảm nhưng sản lượng cung cấp ra thị trường cao.
Bài toán đặt ra là thành phố cần tăng cường sản xuất theo hướng công nghệ cao.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đến năm 2030.
Diện tích canh tác rau là 3.000 hectare.
Diện tích gieo trồng hơn 15.200 hectare.
Tập trung tại huyện Củ Chi, Bình Chánh, Hóc Môn.
Sản lượng ước đạt 446.000 tấn.
Tỷ lệ diện tích rau an toàn.
Đảm bảo truy xuất nguồn gốc đạt 15-20% tổng diện tích gieo trồng rau của thành phố.
Diện tích canh tác ứng dụng công nghệ cao đạt 540 đến 600 hectare.
Chiếm tỷ lệ 18% đến 20% tổng diện tích sản xuất rau.
Để thực hiện mục tiêu trên, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai một số giải pháp.
Như về tổ chức sản xuất, phát triển các.
Sản xuất tập trung, ổn định, gắn với nghiên cứu sản xuất giống, ứng dụng công nghệ cao, liên kết sản xuất.
Với việc áp dụng công nghệ cao, sản lượng trồng rau sẽ ổn định.
Nên giá bán cho người tiêu dùng cũng bình ổn.
Thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch đến năm 2030 giảm 50% diện tích đất trồng rau xanh.
Nhưng bù lại sản lượng sẽ tăng gấp đôi.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã ký công văn hỏa tốc.
Về việc kiểm tra, khắc phục tình trạng cua chết trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay, một số nơi trên địa bàn tỉnh xảy ra hiện tượng cua nuôi bị chết.
Làm ảnh hưởng đến sản xuất và thu nhập của người dân.
Trước thực trạng trên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ trì, phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ, Phân viện Nghiên cứu Thủy sản Nam Sông Hậu.
Ủy ban Nhân dân các huyện tổ chức kiểm tra rà soát, xác định nguyên nhân dẫn đến cua nuôi bị chết.
Nhất là tại huyện Đầm Dơi và huyện Nam Căn.
Qua đó tăng cường hướng dẫn người dân biện pháp chăm sóc, phòng chống dịch bệnh.
Chủ động thực hiện hạn chế thiệt hại đến mức thấp nhất.
Đồng thời, triển khai thực hiện hồ sơ thủ tục hỗ trợ khôi phục sản xuất sau thiên tai, dịch bệnh đúng quy định.
Báo cáo về Ủy ban Nhân dân tỉnh kết quả thực hiện.
Trước đó, nhiều hộ nuôi cua ở các huyện như Đầm Dơi, Nam Căn.
Xảy ra tình trạng cua bị chết rất nhiều, khoảng 1.800 hectare.
Sau khi người dân phản ánh, ngành chuyên môn xuống các ao nuôi ghi nhận tình trạng cua chết.
Có chung bệnh là đen mang, màu nhợt, bọng thịt, cơ thịt nhão có màu hồng, có nhiều giáp xác trong thân cua.
Các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hoạt động với nguồn cung hàng hóa dồi dào, giá ổn định.
Nhưng sức mua vẫn yếu. Mọi người đều cho rằng chợ truyền thống là cần thiết.
Nhưng để duy trì và phát triển mô hình này như thế nào trong bối cảnh hiện nay là một câu hỏi đặt ra.
Ghi nhận tại chợ Vườn Chuối.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh vừa vào đầu giờ chiều. Nhiều quầy sạp đã đóng cửa, nhiều sạp dán bảng sang sạp hoặc cho thuê.
Trong khi các tiểu thương cố gắng ngồi chờ khách đi chợ vào buổi chiều mua hàng, còn khách hàng thì chỉ thưa thớt vài người qua lại.
Các tiểu thương cho biết, thời điểm trước Tết chợ đã vắng, sau Tết thì ế hẳn.
Chợ chủ yếu bán rau quả tươi vào buổi sáng, buổi chiều lác đác hoạt động cầm chừng.
Tại chợ dân sinh Nguyễn Văn Trỗi, quận 3, đến trưa thì hầu như cũng không còn khách.
Hiện tại tiểu thương đến chợ ít, hàng hóa quầy sạp thu hẹp nhiều nên chủ yếu họp chợ vào buổi sáng, bán các loại thực phẩm tươi sống, gia vị, đồ khô. Trong Tết bán cũng đỡ, nhưng mà ra Tết thì vắng, bán thì cũng bình bình bình vậy ra. Có bán thì cũng bán chút chút thôi à, chứ đâu bán nhiều. Giống như ngày bán được thì đắp.
Cái ngày vắng đó cũng đủ, nói chung là cũng đủ sống chứ không đến nỗi mà thiếu hụt. Nhưng mà dư thì nó không có dư.
Có nhiều người thì bán ế thì cũng nghỉ, người thì kỳ cụ lớn tuổi rồi thì về hưu rồi bán không nổi, với chợ nó vắng quá người ta cũng nghỉ.
Trước Tết thì cũng vẫn vắng mà bán cũng được thôi chứ không có đông.
Rồi sau Tết thì chợ quá vắng, rồi buôn bán cũng chậm, chợ không có người đi.
Nếu như mà chợ truyền thống cứ tiếp tục như vậy hoài á thì các tiểu thương á là người ta có thể đóng cửa hết.
Và nghỉ, không có thể nào mà tiếp tục duy trì được nữa.
Có nhiều shop là cả ngày không bán được hàng.
Rồi người ta không mua vào thì người ta lấy đâu bán ra, rồi người ta không bán ra được thì người ta lấy đâu người ta mua vào nữa.
Có một cái mong muốn là nhờ nhà nước hỗ trợ để sao mà chợ truyền thống nó đông lại.
Tương tự tại chợ An Đông, một trong những chợ sầm uất nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các tiểu thương cho biết mở bán nhưng hiện nay khách vẫn giảm, bao gồm khách du lịch và khách nội địa.
Tại tầng chuyên bán các sản phẩm quần áo thời trang, giày dép.
Tuy vẫn có khách mua, nhưng thừa thớt, nhiều quầy đóng cửa, dán thông báo sang sạp.
Và câu chuyện chợ ế ẩm vẫn tiếp tục được nghe tại các chợ truyền thống Tân Định, quận 1, chợ Bà Chiểu, quận Bình Thạnh.
Chợ Hòa Bình, quận 11, chợ Tân Bình, quận Tân Bình.
Thực tế, ngoài lý do thu nhập giảm, từ ngày siêu thị, cửa hàng tiện lợi và thương mại điện tử xuất hiện.
Nhiều bà nội trợ đã bỏ thói quen đi chợ vì chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm và cả vì ngại trả giá.
Chợ ế lắm em ơi, không có ai đi đó, em nhìn chợ nè, không có người nào đi hết trơn, không có bán được gì hết trơn á.
Thì mình cũng có lấy đồ mới này kia mình trưng để mình bán này kia, nhưng mà thực ra 10 món nó bán được chừng món.
Hồi sáng giờ chỉ bán có hai cái gấp thôi đó, không có bán gì hết trơn, nó ế vậy đó.
Với lại cái bây giờ nó còn ế hơn, những năm trước đã ế rồi, năm nay còn thê thảm hơn, không có bán buôn gì hết trơn á.
Không có bán buôn gì được hết.
Nhưng mà nói chung không bằng mọi năm thôi, mọi người năm nay sẽ thắt chặt chi tiêu hơn chút và mua những thứ là cần hơn.
So với những năm ngoái thì năm ngoái mình sẽ mua những thứ giống như là mình thích mình mua.
Nhưng mà năm nay thì mọi người sẽ là mua theo cái kiểu là mình cần mình mới.

Từ thực tế trên, theo các chuyên gia cho rằng, muốn chợ truyền thống tồn tại và phát triển.
Cần có sự cải tạo lớn về nội dung lẫn hình thức.
Từ tư duy của ban quản lý chợ đến tiểu thương.
Phải xác định chợ bán lẻ là kênh bán hàng thiết yếu cho xã hội.
Nhất là người thu nhập thấp, đặc biệt là phục vụ nhu cầu tham quan mua sắm của khách du lịch nước ngoài.
Từ nhận thức đó, phải có sự đầu tư hạ tầng tương xứng cho chợ.
Trong đó, việc tổ chức thu mua hàng hóa tại các chợ đầu mối nông sản thực phẩm qua sàn giao dịch.
Là rất cần thiết để đảm bảo chất lượng hàng hóa và giá cả ổn định.
Những ngày qua, hàng ngàn hộ dân trong vùng ngọt hóa Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Phải thức trắng đêm chờ hứng nước ngọt tại các vòi nước công cộng.
Nắng hạn kéo dài khiến tình trạng thiếu nước sinh hoạt càng thêm trầm trọng.
Do nằm cuối hệ thống cung cấp nước sạch, hầu hết các hộ dân tại các huyện thị phía đông của tỉnh Tiền Giang.
Như huyện Gò Công Đông, Tân Phú Đông không có nước sinh hoạt trong thời gian qua.
Trong khi đó, nguồn nước kênh mương cũng đã hết.
Nên người dân buộc phải thức chợ lấy từng can nước ngọt tại 60 vòi nước công cộng miễn phí.
Được lắp đặt dọc các tuyến đường.
Tình trạng này cũng xảy ra ở hầu hết các vòi nước công cộng miễn phí tại vùng ngọt hóa Gò Công.
Do nước chảy yếu, người dân mất rất nhiều thời gian để hứng nước.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên cấp nước Tiền Giang cho biết.
Hiện nay nhà máy đã mở 60 vòi nước công cộng tại các huyện phía đông.
Cung cấp 3.000 mét khối nước mỗi ngày cho người dân.
Những ngày qua do nguồn nước bị thiếu trong khi nhu cầu tăng.
Đầu tuyến hút gần hết nên phía cuối nguồn bị thiếu nước.
Công ty cũng cho hay đang phối hợp với nhà máy nước Đồng Tâm tăng nguồn nước phân bổ.
Nhằm dồn nước về phía đông để người dân có nước sử dụng.
Từ đầu mùa hạn mặn đến nay, mỗi ngày âu tàu Rạch Chanh ở xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Phục vụ khoảng 80 phương tiện, tăng khoảng 10% so với thời điểm nước mặn chưa về.
Chi cục Phát triển Nông thôn và Thủy lợi Long An cho biết.
Hiện độ mặn trên sông Vàm Cỏ Tây là 1 gram trên lít.
Xâm nhập sâu đến cống Bà Hai Màng, xã Tân Đông, huyện Thạnh Hóa.
Cách cửa sông Xoài Rạp gần 80 km.
Dù độ mặn xâm nhập sâu nhưng không gây ảnh hưởng đến khoảng 10.000 hectare lúa đông xuân.
Đang chuẩn bị thu hoạch của các xã Mỹ Phú, Mỹ An tại huyện Thủ Thừa, xã Tân Đông, Tân Tây tại huyện Thạnh Hóa.
Và hàng chục ngàn hecta nông sản của huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Vào mùa khô, do nước mặn từ hạ nguồn sông Vàm Cỏ Tây lên cao, hệ thống cửa Âu sẽ được vận hành theo sự điều tiết.
Khi cửa âu phía hạ nguồn mở, phương tiện được lưu thông vào buồng âu, cửa hạ nguồn sẽ đóng lại.
Sau đó cửa Âu phía thượng nguồn mở ra để phương tiện đi qua thượng nguồn kênh Nguyễn Văn Tiếp.
Cứ như vậy, lần lượt các phương tiện sẽ được lưu thông qua Âu một cách nhịp nhàng.
Và tránh tình trạng xâm nhập mặn làm ảnh hưởng đến mùa màng.
Theo trung tâm điều hành âu tàu Rạch Chanh, quy trình đóng mở cửa âu tàu mất khoảng 45 phút đến 1 giờ.
Từ đầu mùa hạn mặn đến nay, mỗi ngày âu tàu Rạch Chanh phục vụ khoảng 80 phương tiện.
Tăng khoảng 10% so với thời điểm nước mặn chưa về sông Vàm Cỏ Tây.
Âu tàu Rạch Chanh được đưa vào sử dụng từ cuối năm 2016, có tổng mức đầu tư 650 tỷ đồng.
Tạo thuận lợi cho giao thông đường thủy từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cà phê là cây công nghiệp chủ lực của nước ta với diện tích khoảng 700.000 hecta.
Gắn với sinh kế của hàng triệu nông dân.
Theo số liệu thống kê, ngành cà phê đã đạt mức xuất khẩu kỷ lục.
Trong năm 2023 với con số 4,18 tỷ đô la Mỹ.
Vậy để xuất khẩu cà phê Việt Nam đạt được kỷ lục mới với mục tiêu cụ thể là 5 tỷ đô la Mỹ.
Trong năm 2024 cần phải có nhiều giải pháp cụ thể hơn.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Từ thực tế đạt được trong năm 2023 vừa qua, mục tiêu xuất khẩu cà phê Việt Nam đạt 5 tỷ đô la Mỹ.
Được nhiều chuyên gia đánh giá là không khó.
Tiềm năng từ hạt cà phê Việt Nam hiện rất lớn.
Gần như doanh nghiệp lớn ở các nước đều đã có mặt tại Việt Nam.
Vai trò của cà phê Việt Nam là không thể thay thế.
Nhưng cần có giải pháp chiến lược để phát triển bình vững cho nhiều năm sau.
Cũng có ý kiến cho rằng ngành cần lưu ý hiện giá nội địa tăng cao.
Gây không ít khó khăn cho xuất khẩu.
Người nông dân được hưởng lợi khi giá cà phê tăng cao.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra không chỉ năm nay mà còn năm sau và những năm tiếp theo.
Ngành sẽ gặp khó khăn nếu không đáp ứng được các hợp đồng xuất khẩu.
Do đó cần sự vào cuộc của cả hệ thống chứ không chỉ doanh nghiệp xuất khẩu.
Nước ví dụ như người ta xuất khẩu 6 tỷ đô, 6 tỷ đô thì bao giờ cũng vậy hết á, là người ta bỏ một cái quỹ gọi là quỹ giao dịch, quỹ xin lỗi, quỹ hàng hóa cà phê cỡ chừng 10%, tức là người ta bỏ 600 triệu đô để người ta bảo kê cho cái việc thu mua. Thực ra thì nói cho nó chính xác là ngân hàng nhà nước nên có một cái quỹ để hỗ trợ bảo vệ phát triển ngành cà phê.
Mà quỹ đó đó là quỹ cho vay.
Để hỗ trợ các cái công ty của các công ty, các doanh nghiệp chúng ta có tiền để thu mua.
Có một số tiền nhất định để trữ, để thu mua.
Các doanh nghiệp cà phê hiện nay ở trong nước chúng ta.
Trong đợt vừa qua, trong những cái năm năm.
2023 thì như quý vị ở đây thấy rồi.
Rất khó khăn.
Và cái khó khăn lớn là cái khó khăn về tín dụng, về vốn.
Mà các doanh nghiệp cà phê hiện nay.
Hiện nay vẫn còn cái hậu quả.
Một giải pháp khác cần tăng cường cho sản xuất chế biến cà phê đặc sản.
Đơn cử một tấn cà phê từng có giá 4.000 đô la Mỹ.
Thì giá cà phê đặc sản ít nhất là 6.000 đến 8.000 đô la Mỹ một tấn.
Do đó còn tăng cường hỗ trợ các doanh nghiệp chế biến cà phê đặc sản.
Để nâng cao giá trị.
Mặt khác, để đạt 5 tỷ usd bền vững.
Nhà nước và các cơ quan ngân hàng.
Cần hỗ trợ các doanh nghiệp đầu tư máy móc.
Các giải pháp sale marketing quốc tế.
Để phát triển sản phẩm, xây dựng thương hiệu.
Một cái giải pháp khác.
Mà tôi thấy rằng là.
Tăng cường nên kích động.
Là sản xuất.
Và chế biến cà phê đặc sản.
Cái này hầu như là.
chúng ta cứ nhìn vào
Nhìn vô cái sàn kỳ hạn cà phê.
Mà chúng ta quên đi.
Cái cà phê đặc sản.
Thí dụ như bây giờ.
Một tấn cà phê.
Một tấn cà phê thường.
Thì thôi mình nói là 4.000 đi.
Giá cà phê đặc sản mà chưa cần rang là đã 6.000.
Hoặc là 8.000 rồi.
1 tấn ấy.
Thì gấp đôi tấn kia.
Gấp đôi tấn kia.
Chính vì vậy mà.
Chúng ta nên tăng cường.
Tăng cường hỗ trợ.
Các doanh nghiệp.
Sản xuất và chế biến.
Cà phê đặc sản.
Để nâng cao giá trị.
Nâng cao giá trị của hạt cà phê.
Cùng với Việt Nam.
Brazil là nước xuất khẩu cà phê hàng đầu thế giới.
Tuy nhiên, mặt hàng cà phê chất lượng cao của nước này.
Chiếm tới 5% thị phần cà phê thế giới.
Trong khi tương ứng của Việt Nam.
Chỉ ở mức
Việt Nam không nên xuất khẩu cà phê hàng hóa.
Mà đầu tư xuất khẩu sản phẩm cà phê.
Cà phê thương hiệu.
Phân thành nhiều hạng mục cao cấp, tốt và tiêu chuẩn.
Bên cạnh đó cần định hướng xây dựng thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Thành những thành phố cà phê nổi tiếng thế giới.
Một giải pháp để tăng giá trị cà phê đó.
Là cần tạo nên giá trị nội địa.
Chúng ta cố gắng tạo ra cà phê có chất lượng cao hơn.
Quảng bá hình ảnh.
Và khẳng định giá trị tại thị trường trong nước.
Hãy quan tâm hơn về thị trường nội địa.
Bởi vì đôi khi khách hàng trong nước.
Mới mang lại giá trị cao nhất.
Trong khi thị trường tiêu thụ cà phê.
Tại Việt Nam vẫn nhỏ hơn so với Brazil.
Họ tiêu thụ tới 30.
Tại thị trường nội địa.
Trong khi Việt Nam chỉ đạt 9%.
Như vậy, ngoài việc tiếp tục tái cơ cấu.
Đẩy mạnh chế biến sâu, tăng cường xúc tiến thương mại.
Cần phải tiến hành nhiều giải pháp đồng bộ.
Nhằm xây dựng thương hiệu lớn mạnh cho cà phê Việt.
Trên thị trường thế giới.
Ngoài ra, các doanh nghiệp xuất khẩu của ngành.
Cũng cần quan tâm tìm hiểu hơn về các quy định chống phá rừng.
Mà Ủy ban châu Âu đã thông qua hồi giữa năm 2023 vừa qua.